Giải pháp công nghệ 4.0 cho bệnh viện số, ứng dụng AI trong y tế số, du lịch kết hợp khám chữa bệnh.
Trong bối cảnh nền y học thế giới đang phát triển mạnh mẽ, việc thúc đẩy chuyển giao công nghệ.
Ứng dụng các mô hình khám chữa bệnh tiên tiến để nâng cao năng lực khám chữa bệnh cho người dân sẽ là yêu cầu quan trọng.
Đây là gian hàng giới thiệu mô hình du lịch kết hợp chữa bệnh tại triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược Việt Nam lần thứ 31 diễn ra tại Hà Nội.
Khám chữa bệnh tại các nước có nền y học khoa học tiên tiến như Nhật Bản, Hàn Quốc là hướng đi hiệu quả giúp chuẩn đoán và chữa bệnh.
đặc biệt là những bệnh hiểm nghèo trong môi trường y khoa tiên tiến.
Nhiều chuyên gia y tế và cơ sở y tế quốc tế cũng nhân sự kiện này giới thiệu và quảng bá tới người dân Việt Nam những tiến bộ của y học hiện đại.
Chúng tôi đem đến Việt Nam liệu pháp điều trị ung thư bằng tia proton, đã và đang được bệnh viện chúng tôi sử dụng từ 16 năm trước.
Đứng thứ hai tại Nhật Bản về số lượng bệnh nhân điều trị bằng phương pháp này.
Nhưng là bệnh viện duy nhất có khả năng điều trị nhiều loại ung thư khác nhau.
Theo các chuyên gia, để ngành y tế Việt Nam sớm được tiếp cận với các công nghệ điều trị y tế hiện đại như điều trị ung thư bằng tia proton.
Phẫu thuật có sự hỗ trợ của robot và y học gen ung thư, phòng mổ thông minh Scott.
Việc thúc đẩy chuyển giao công nghệ, ứng dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ AI từ các quốc gia có nền y tế hàng đầu như Nhật Bản, Hàn Quốc, Hoa Kỳ sẽ là yêu cầu cấp thiết.
したい。
chúng tôi sẵn sàng hỗ trợ việt nam
Việt Nam đầu tư xây dựng cơ sở y tế, chuyển giao công nghệ, đào tạo nguồn nhân lực, cung cấp trang thiết bị để hướng tới việc trong tương lai gần.
Người bệnh Việt Nam có thể tiếp cận với công nghệ y tế hiện đại của Nhật Bản ngay tại Việt Nam mà không cần phải ra nước ngoài.
Cũng rất mong muốn là làm sao chúng ta sẽ được tiếp nhận những cái công nghệ chuyển giao.
Và đặc biệt là qua cái việc triển lãm thì chúng ta có những cái đối tác trong và ngoài nước.
Để mà làm sao không chỉ là chúng ta nhận chuyển giao từ nước ngoài vào.
Mà chúng ta còn có thể là cái cơ hội để xuất khẩu những cái sản phẩm mà chúng ta sản xuất được ở Việt Nam.
Việc đẩy mạnh hợp tác thúc đẩy chuyển giao công nghệ y tế, ứng dụng các mô hình khám chữa bệnh tiên tiến từ các quốc gia phát triển có thế mạnh về lĩnh vực y tế.
Sẽ giúp người dân có thể tiếp cận các dịch vụ khám chữa bệnh tiên tiến nhất.
Dự án cải tạo xây dựng lại các dãy nhà khu A, B.
C, khu chung cư Đống Đa ở thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế được thực hiện theo hình thức xã hội hóa, dự kiến chỉ ít ngày nữa sẽ được khởi công.
Tuy nhiên, hiện có hàng chục hộ dân tại đây chưa đồng ý bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư, ảnh hưởng đến tiến độ dự án.
Khu trung cư Đồng Đa, thành phố Huế được xây dựng cách đây hơn 45 năm.
Hiện ba dãy nhà A, B, C với 161 căn hộ thuộc dạng công trình nguy hiểm có nguy cơ sụp đổ bất cứ lúc nào.
Theo kế hoạch, giữa tháng 5 dự án sẽ được khởi công, nhưng cho đến nay vẫn còn 38 hộ dân chưa đồng ý bàn giao mặt bằng với nhiều lý do khác nhau.
Chủ đầu tư có giới thiệu nhà tạm cư cho tôi rồi đó, tôi chấp nhận. Tôi chấp nhận nhưng mà yêu cầu thủ tục bàn giao phải chặt chẽ và để cho tôi ở từ đầu cho đến khi tái định cư.
Chứ không được đòi nhà giữa chừng. Đó, mà phải có đảm bảo chính quyền tỉnh, thành phố có dấu đỏ.
Được biết, dự án cải tạo xây dựng chung cư Đống Đa có tổng mức đầu tư là 1.300 tỷ đồng.
Các kiến nghị của các hộ chưa chịu bàn giao mặt bằng cho nhà nước chủ yếu là về bố trí nhà tạm cư phải có xác nhận của địa phương, mốc thời gian cụ thể bàn giao và nhận nhà.
Chính quyền địa phương cũng đã nhiều lần đối thoại với người dân để giải đáp thắc mắc, nhưng đến nay vẫn chưa đạt được đồng thuận.
Vừa rồi Ủy ban tỉnh có về họp với dân là nêu ra các vấn đề cho dân nêu lên và hứa sẽ giải quyết.
Nhưng đến bây giờ vẫn chưa nhận được cái thông báo trả lời của tỉnh đối với dân.
Hiện nay là đã 77% là người dân đã bàn giao mặt bằng, còn lại 23% thì Ủy ban thành phố hiện nay đang gấp rút vận động người dân và cũng như là giải quyết những cái thắc mắc kiến nghị để sớm có mặt bằng bàn giao đưa vào sử dụng.
Việc kéo dài thời gian bàn giao mặt bằng không chỉ ảnh hưởng đến sự an toàn của chính các hộ dân bám trụ còn lại.
Mà còn ảnh hưởng tới lợi ích của đa số các hộ dân đã bàn giao mặt bằng sớm với mong muốn dự án hoàn thành đúng tiến độ để được nhận nhà mới.
Do vậy, chính quyền địa phương cần sớm làm rõ vướng mắc và các thắc mắc của người dân để dự án sớm được triển khai.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết, tuần qua, Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 339 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng, tăng 12% so với trung bình 4 tuần trước.
Tổng số ca mắc tay chân miệng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh tích lũy từ đầu năm 2024 đến ngày 10 tháng 5 là 3.349 ca.
Các quận huyện có số ca mắc trên 100.000 dân cao, bao gồm huyện Nhà Bè, quận 6 và huyện Bình Chánh.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, số ca mắc tay chân miệng tại Tp Hcm đang gia tăng.
Lứa tuổi nào cũng có thể mắc tay chân miệng, thường gặp nhất là dưới 5 tuổi, đặc biệt là 3 tuổi.
Trẻ càng nhỏ, bệnh càng dễ trở nặng.
Khoảng 90 95% trẻ mắc tay chân miệng sẽ được điều trị ngoại trú.
Bệnh thường diễn tiến nhẹ và có thể tự khỏi sau 7 đến 10 ngày.
Để phòng ngừa bệnh tay chân miệng cần rửa tay thường xuyên bằng xà phòng dưới vòi nước chảy nhiều lần trong ngày.
Cả người lớn và trẻ em.
Thực hiện tốt việc vệ sinh ăn uống, thường xuyên lau sạch các bề mặt dụng cụ tiếp xúc hàng ngày.